Tại Hà Nội, nhóm Đình Làng Việt phối hợp cùng một số đơn vị tổ chức chương trình Tết Việt Xuân Kỷ Hợi 2019.
Với nhiều hoạt động đặc sắc đã thu hút được sự tham gia của đông đảo người dân và du khách.
Trước khi đến với chương trình này, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những tin văn hóa văn nghệ đáng chú ý trong tuần qua.
Kỷ niệm 60 năm ra đời tác phẩm Đạo đức cách mạng.
50 năm thực hiện di trúc thiêng liêng của người.
Mới đây tại Nhà hát lớn Hà Nội, báo Nhân dân, truyền hình Nhân dân đã tổ chức buổi giao lưu nghệ thuật Vang mãi lời người về đạo đức cách mạng.
Chương trình có ý nghĩa nhằm ôn lại những bài học quý báu trong việc nhận diện và đấu tranh phòng chống chủ nghĩa cá nhân.
Cũng như trong công tác xây dựng Đảng nói chung.
Điểm nhấn của chương trình là ba vở kịch ngắn: Chiến dịch, Phải cắt cành sâu và Bài báo cuối năm.
Do nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi và dàn diễn viên Nhà hát kịch Hà Nội thể hiện.
Vừa qua tại Hà Nội, ca sĩ Tân Nhàn đã tổ chức buổi ra mắt, giới thiệu về live show mới của cô với tên gọi Trở Về.
Tân Nhàn hiện đang là giảng viên tại Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam, phó trưởng khoa thanh nhạc.
Công việc tạo điều kiện cho cô tìm tòi, trau dồi về kỹ thuật thanh nhạc.
Học hỏi nghiên cứu về âm nhạc truyền thống.
Live show trở về sẽ khắc họa nên một chân dung Tân Nhàn qua câu chuyện âm nhạc.
Chương trình gồm 3 phần.
Phần 1 gồm những ca khúc gắn liền với giai đoạn khởi đầu của Tân Nhàn như Quê Mẹ.
Phần 2 là những ca khúc gắn với tên tuổi Tân Nhàn từ cuộc thi Sao Mai như Trăng Khuyết, Xa Khơi.
Phần ba là những làn điệu quan họ, hát sẩm, hát văn.
Đây là một đêm nhạc thực hiện được khao khát mang âm nhạc truyền thống đến với khán giả hiện đại của Tân Nhàn.
Chương trình sẽ diễn ra lúc 20 h ngày 23 tháng 2 tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô, Hà Nội.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An tổ chức đêm giao lưu với chủ đề Đêm hội sắc xuân miền Tây Nghệ An năm 2019.
Đây là chương trình đặc biệt được tổ chức thường niên chào mừng xuân mới trên khu vực miền Tây xứ Nghệ.
Đêm hội diễn ra với các hoạt động mang đậm bản sắc văn hóa các dân tộc miền Tây Nghệ An như tổ chức đánh trống, cồng chiêng, khắc luống.
Múa sạp mừng hội xuân, trình diễn nghi lễ, nghi thức văn hóa tín ngưỡng dân gian của đồng bào dân tộc thiểu số Nghệ An.
Biểu diễn nghệ thuật và trình diễn trang phục ngày xuân của đồng bào các dân tộc.
Đây là hoạt động nhằm tiếp tục đẩy mạnh công tác bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của cộng đồng các dân tộc.
Đêm hội còn là dịp để tăng cường, củng cố khối đại đoàn kết các dân tộc, động viên tinh thần phấn khởi đón mừng xuân mới với khí thế mới của cộng đồng các dân tộc miền Tây Nghệ An.
Hòa trong không khí cả nước vui mừng đón xuân Kỷ Hợi 2019, mới đây kênh truyền hình văn hóa du lịch của Đài Tiếng Nói Việt Nam đã ra mắt hai bộ phim Vương Tơ và Bến Bờ Yêu Thương.
Đây là hai bộ phim truyền hình đầu tiên do VOV liên kết sản xuất với các nghệ sĩ của hãng phim truyền hình Việt Nam nhằm phục vụ khán giả trong dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Vương Tơ kể về làng nghề truyền thống lụa Vạn Phúc trong sự thay đổi lớn về thị trường tiêu dùng với những khái niệm mới mẻ mà các nghệ nhân chưa thể quen.
Những cá nhân với cách làm mới, năng lực đặc biệt đã xuất hiện, làm thay đổi cách làm, cách nghĩ của một làng nghề, nhưng cũng làm xô lệch các giá trị truyền thống.
Bước phát triển mới mẻ khiến làng nghề trải qua nhiều cú sốc, dở khóc dở cười.
Nhưng vượt lên tất cả, làng nghề vẫn đứng vững nhờ vào tình yêu với lụa truyền thống và lòng nhân hậu bao dung của những con người được kiến tạo bởi trầm tích văn hóa đã được chắt lọc qua hàng nghìn năm.
Đài VOV thì vẫn trung thành với một cái mảng, tức là khơi dậy những cái bản sắc của văn hóa Việt.
Mà cái kênh Việt Nam Journey này thì cũng là cái kênh mà văn hóa và du lịch.
Cho nên cái này nền tảng của phim ấy là những vấn đề thuộc về văn hóa, văn hóa gia đình, văn hóa cộng đồng, rồi văn hóa, tức là ngay cả cái văn hóa Tết, cái đầm ấm.
Thì hai cái phim này đã bắt đầu. Rồi thì là những cái nghề truyền thống của dân tộc, những cái di sản văn hóa.
Thì đấy là những cái chủ đề, những cái đề tài mà anh em ở đây phải khai thác.
Vườn tơ có sự tham gia của nhiều nghệ sĩ gạo cội.
Như nghệ sĩ ưu tú Quốc Tuấn, Phú Đôn, Vĩnh Sương, Thu Hiền.
Bộ phim do nghệ sĩ ưu tú Nguyễn Đức Việt làm đạo diễn, biên kịch Trịnh Thanh Nhã và Lê Anh Thúy viết kịch bản.
Ekip làm phim chủ yếu là các đạo diễn, biên kịch, nghệ sĩ từ hãng phim truyện Việt Nam.
Bộ phim thì cũng tính nhân văn rất rất cao.
Rất cao. Nên mình cũng mong là Tết này cũng là một cái món ăn tinh thần cho khán giả.
Có những ngồi nhâm nhi.
Chén rượu, cũng xem bộ phim, thấy nó cũng thú vị mà nó cũng mang cái hơi thở của mùa xuân.
Mà cũng mang cái hướng của thời đại trong những cái làng nghề mới.
Mình đóng góp một cái phần nhỏ nhỏ.
Thứ nhất là để quảng bá cho sản phẩm, cho nghề truyền thống, cho con người, cho nét văn hóa Việt.
Và hy vọng rằng nghệ sĩ góp một chút công sức để cho cái nghề nó được tồn tại và ngày nó một phát triển hơn.
Nó rạng danh hơn cho con người Việt và văn hóa Việt.
Trong khi Vương Tơ mang hơi hướng chính luận, thì Bến bờ yêu thương của đạo diễn Trần Chí Thành lại hướng đến tính chất giải trí nhiều hơn.
Bến bờ yêu thương kể câu chuyện về một gia đình gốc Bắc sống trong Nam trước những xáo trộn của cuộc sống và sự khác nhau trong cách đón Tết giữa các thế hệ.
Bộ phim mang đậm bản sắc văn hóa Tết Việt, mồng 1 Tết Cha, mồng 2.
xen kẽ những nụ cười rí giỏm và hài hước mang đến một sự thật tốt đẹp của tất cả các người
Xen kẽ những nụ cười dí dỏm và hài hước, mang đến không khí giải trí vui vẻ trong ngày Tết.
Phim có sự tham gia của nghệ sĩ ưu tú Minh Đức, Bùi Bài Bình, Lê Phương, Hoàng Anh, Bá Sơn.
Phim do đạo diễn Trần Chí Thành thực hiện và biên kịch Đặng Thanh xây dựng kịch bản.
Phim truyền tải bài học nhẹ nhàng về việc gìn giữ truyền thống, quý trọng nếp nhà, hướng về cội nguồn.
Với dàn diễn viên khá là chuyên nghiệp và họ rất tận tâm và rất thích thú với kịch bản này.
Thì qua quá trình diễn xuất thì nhập vai tôi thấy rất là hài lòng.
Và mỗi vai được thể hiện một cái tính cách rõ rệt. Vai ông Cẩn và do nghệ sĩ Bùi Bình đóng thì.
Vào vai một ông bố vợ phải đấm rất là dí dỏm và rất là thâm thúy.
Vương Tơ và Bến bờ yêu thương là hai bộ phim được dàn dựng công phu dựa trên kịch bản hấp dẫn.
Mỗi bộ phim gồm 5 tập, mỗi tập dài 45 phút.
Hai bộ phim tập trung thể hiện bản sắc văn hóa dân tộc, bảo tồn, phát huy truyền thống gia đình.
Làng nghề, tình yêu thương con người trong bối cảnh xã hội hiện nay.
Những thông điệp sâu sắc ẩn sau lời thoại dí dỏm và tiếng cười nhẹ nhàng.
Phù hợp với không khí tươi vui đón xuân Kỷ Hợi 2019.
Mới đây tại Hà Nội đã diễn ra chương trình Tết Việt Kỷ Hợi 2019.
Đây là hoạt động được câu lạc bộ Đình Làng Việt tổ chức.
Nhằm bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa truyền thống của người Việt.
Giúp giới trẻ hiểu và yêu hơn giá trị di sản cha ông để lại.
Từ đó có ý thức trong việc gìn giữ, phát huy những giá trị quý báu đó.
Chương trình Tết Việt của Đình Làng Việt đã trở thành một hoạt động thường niên khi Tết đến xuân về.
Là sự kiện văn hóa cuối năm mà đông đảo cộng đồng mong muốn được tham gia.
Năm nay chương trình đã có những đổi mới để có sự lan tỏa mạnh mẽ hơn.
Thứ nhất là năm nay chúng tôi di chuyển địa điểm nhằm lan tỏa.
Này đến cộng đồng hơn.
Thứ hai nữa là năm nay chúng tôi có một cái chương trình là.
Kết hợp với cả trường Đại học Hà Nội tổ chức cho các em sinh viên.
Nước ngoài mà không có thời gian về ăn Tết ở gia đình.
Tham dự cái chương trình Tết Việt, ví dụ như là có các em sinh viên Trung Quốc.
Thái Lan, Palestine, Nga cũng tham dự cùng chúng tôi.
Chương trình bao gồm nhiều hoạt động trải nghiệm không gian văn hóa.
Nghệ thuật ẩm thực hấp dẫn như thực hành gói bánh chưng, lễ dựng cây nêu ngày Tết.
Cùng với đó, chương trình còn bao gồm nhiều hoạt động phong phú khác như.
Tọa đàm văn hóa Tết Việt, trình diễn nghệ thuật thư pháp, tranh dân gian.
Nói chuyện về phong tục tập quán địa phương.
Điểm nhấn trong chương trình Tết Việt năm nay là chương trình.
Ngày Tết với câu chuyện di sản văn hóa trong giai đoạn hội nhập.
Đây là một bức tranh đa màu sắc về âm nhạc cổ truyền Việt Nam.
Mở màn chương trình nghệ thuật là màn biểu diễn hát xoan dưới cây nêu.
Của phường Xoan An Thái đến từ Việt Trì, Phú Thọ.
Hát xoan là loại hình dân ca lễ nghi, phong tục hát thờ thần.
Thành Hoàng với hình thức nghệ thuật đa yếu tố.
Có nhạc, hát, múa.
Ngày 24 tháng 11 năm 2011, tại hội nghị lần thứ 6 của Ủy ban Liên Chính phủ.
Về bảo tồn di sản văn hóa phi vật thể của.
UNESCO tổ chức tại Bali, Indonesia.
Hát xoan Phú Thọ của Việt Nam đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể.
Của nhân loại cần được bảo vệ khẩn cấp.
Sau màn biểu diễn của phường Xoan An Thái là màn biểu diễn của câu lạc bộ Sẩm.
Đến từ Hải Phòng.
Hát sẩm vốn được biết đến là hình thức hát rong có địa bàn hoạt động khắp nơi.
Xét về mặt truyền thống văn hóa, những khúc ca sẩm là sự thể hiện.
Rõ nét đời sống, tư tưởng, tâm hồn của cha ông ta.
Đó chính là hồn Việt xưa, là một phần của nguồn cội dân tộc.
Cần được lưu giữ và phát triển trong cộng đồng.
Nghệ sĩ Đào Bạch Linh và các nghệ sĩ, nghệ nhân đã mang đến các tiết mục sẩm.
Quen thuộc để giới thiệu cho người dân và du khách.
Trong chương trình âm nhạc dân tộc không thể không kể đến các tiết mục ca trù.
Ca trù được định hình với tư cách là một thể loại ca nhạc có đặc trưng.
Phong cách riêng ra đời vào khoảng thế kỷ XV.
Ca trù được bắt nguồn từ dân ca, dân nhạc.
Cùng với một số trò diễn và múa dân gian.
Chính vì vậy, ca trù là một bộ môn nghệ thuật tổng hợp với nét độc đáo.
Là sự phối hợp đa dạng, tinh tế, nhuần nhuyễn giữa thi ca và âm nhạc.
Đôi khi có cả múa.
Việt Nam chúng ta rất vinh dự, tự hào là có rất nhiều loại hình nghệ thuật dân gian.
Đấy là một cái điều mà tôi nghĩ rằng là trên thế giới này ít có cái nước nào có được như Việt Nam.
Chúng ta thấy rằng là nếu chúng ta không có những cái loại hình.
Nghệ thuật dân gian, không bảo tồn các giá trị văn hóa dân tộc thì đất nước chúng ta sẽ đi về đâu?
Đấy, cho nên là chúng tôi cũng cố gắng làm sao để các cái loại hình nghệ thuật dân gian của cha ông để lại.
Thì chúng ta phải gìn giữ, bảo tồn nó.
Hải Phòng chúng tôi là một thế mạnh về ca trù.
Thế cho nên là chúng tôi thường xuyên nhắc anh em là học tập làm sao để bảo tồn.
Lưu giữ các cái giá trị về ca trù.

Hội nhập, những hoạt động như thế này rất cần thiết để mà.
Giữ được cái tinh hoa trong văn hóa của người Việt.
Việc đưa các loại hình nghệ thuật truyền thống đến đây biểu diễn là nó rất là phong phú, đa dạng và rất là hay.
Các loại hình âm nhạc được trình diễn cùng những câu chuyện thú vị xung quanh.
Đã mang đến một không gian âm nhạc vừa chân thực, vừa sâu sắc.
Nhưng vẫn chứa đựng những nét tươi vui, dí dỏm trong không khí mừng xuân mới Kỷ Hợi.
Đã tạo dấu ấn và cảm hứng về âm nhạc.
các loại hình âm nhạc được trình diễn cùng những câu chuyện thú vị xung quanh
đã mang đến một không gian âm nhạc vừa chân thực vừa sâu sắc
Lại còn được mặc lên người bộ áo dài của Việt Nam nữa, rất là thú vị.
Mục tiêu của chương trình Tết Việt là nhằm bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa của người Việt.
Đề cao giá trị của ngôi đình làng.
Đặc biệt là không gian văn hóa xung quanh ngôi đình đang có nguy cơ bị mai một.
Trước sức ép của đô thị hóa và hội nhập quốc tế.
Bên cạnh đó, thông qua hoạt động Tết Việt.
Nâng cao ý thức của cộng đồng về một lễ hội lành mạnh, tiết kiệm, giàu bản sắc văn hóa.
Đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn.